Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Đến cuối giờ chiều nay 29 tháng 10, lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã tìm được 33 người còn sống.
Trong vụ sạt lở đất tại thôn 1, xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Sau nhiều giờ tập trung thông đường vào hiện trường đến 14 giờ chiều nay.
Lực lượng cứu hộ quân khu 5, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Quảng Nam đã tiếp cận được hiện trường điểm sạt lở đất.
Tại thôn 1 xã Trà Leng.
Theo thông tin ban đầu, vụ sạt lở đất tại đây đã làm cho 11 nhà dân với 53 nhân khẩu bị vùi lấp và mất tích.
Đến 15 giờ chiều nay, lực lượng chức năng đã tìm được 33 người mất tích còn sống và 6 thi thể nạn nhân.
Hiện tại, lực lượng cứu hộ đang tập trung nỗ lực tìm kiếm 14 người còn đang mất tích trong vụ sạt lở này.
Trước đó, lực lượng chức năng đã tìm được nạn nhân cuối cùng tại điểm sạt lở tại thôn 1, xã Trà Vân, làm cho 8 người chết.
Thưa quý vị, vụ sạt lở đất ở thôn 1 xã Trà Leng, huyện Nam Trà My.
Tỉnh Quảng Nam đã làm xóa sổ hoàn toàn 11 hộ dân với 53 nhân khẩu.
Hiện có 33 người may mắn thoát nạn, tuy nhiên có 6 người chết và 14 người mất tích.
Hiện lực lượng cứu nạn cứu hộ quân khu 5 và tỉnh Quảng Nam đã huy động tối đa người, phương tiện.
Để quyết tâm tìm thấy được tung tích của tất cả các nạn nhân ngay trong thời gian sớm nhất.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại tôi đã tiếp cận được hiện trường vụ sạt lở tại thôn 1, xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đến thời điểm hiện tại.
Thì vẫn còn 14 người mất tích.
Bên cạnh công tác tìm kiếm, việc chăm sóc sức khỏe cho 33 người may mắn thoát nạn cũng được quan tâm tích cực.
Hiện các bệnh nhân đã được chuyển viện lên tuyến trên để theo dõi chặt chẽ sức khỏe, phòng những diễn biến xấu có thể xảy ra.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, Sở Chỉ huy Tiền phương tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã quyết định trong đêm nay.
Cần phải sớm tìm thấy 14 người còn đang mất tích ở Trà Leng.
Đến thời điểm này, còn khoảng 2 km nữa thì xe cơ giới mới có thể tiếp cận hiện trường để hỗ trợ công tác cứu hộ.
Dự kiến đến rạng sáng mai, đường sẽ thông hoàn toàn.
Thưa quý vị, trong khi các lực lượng chức năng đang tổng lực tìm kiếm những người còn lại mất tích trong vụ sạt lở tại huyện Nam Trà My.
Thì trưa nay, chính quyền địa phương xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam đã xác nhận trên địa bàn lại xảy ra một vụ sạt lở.
Khiến cho 11 người bị vùi lấp.
Như vậy, hiện đã xảy ra 3 vụ sạt lở đất tại tỉnh Quảng Nam.
Vụ sạt lở thứ nhất tại xã Trà Leng, huyện Nam Trà My khiến cho khoảng 45 người bị vùi lấp.
Vụ sạt lở thứ hai tại xã Trà Vân khiến cho 8 người bị vùi lấp.
Toàn bộ thi thể của 8 người bị vùi lấp đã được tìm thấy.
Vụ sạt lở thứ ba tại xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn khiến cho 11 người bị vùi lấp.
Tới 18 h 30 phút ngày 29 tháng 10, lực lượng chức năng đã tìm thấy 5 thi thể.
Như vậy, vụ sạt lở tại xã Phước Lộc.
Huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Tới 18 h 30 phút ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy 5 thi thể.
Và hiện các cơ quan chức năng vẫn đang nỗ lực tiếp cận hiện trường, triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Phước Sơn, đường vào xã Phước Lộc bị sạt lở nhiều nơi.
Gây khó khăn khiến cho các đoàn tìm kiếm cứu nạn của tỉnh và huyện chưa thể tiếp cận hỗ trợ.
Và vẫn còn cách hiện trường khoảng 15 cây số.
Hiện giờ công tác tìm kiếm cứu nạn vẫn đang dựa vào lực lượng tại chỗ của xã.
Và người dân xã Phước Lộc.
Còn đoàn tìm kiếm cứu nạn từ bên ngoài sẽ nghỉ tại xã Phước Kim.
Và sáng mai sẽ tìm cách băng rừng đi tiếp.
Thủ tướng vừa có công điện yêu cầu khẩn trương cứu nạn khắc phục hậu quả sạt lở đất.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Thủ tướng cũng gửi lời thăm hỏi đến những người dân bị nạn và gửi lời chia buồn sâu sắc.
Đến các gia đình có người thân thiệt mạng do sạt lở đất trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đồng thời biểu dương công tác tìm kiếm cứu nạn của lực lượng địa phương tại chỗ.
Các lực lượng tại hiện trường và lực lượng vũ trang.
Đến nay vẫn còn nhiều nạn nhân chưa được tìm thấy.
Để công tác tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân sạt lở đất được thực hiện khẩn trương, kịp thời, hiệu quả.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các đơn vị liên quan tiếp tục tập trung chỉ đạo các lực lượng.
Khẩn cấp tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân.
Do điều kiện địa hình thời tiết còn diễn biến phức tạp.
Trong quá trình tìm kiếm, cần bảo đảm tuyệt đối an toàn cho lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn.
Bằng mọi cách, mọi phương tiện đưa lực lượng và phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Tiếp cận nhanh nhất đến các khu vực bị sạt lở, có người bị vùi lấp.
Huy động mọi phương tiện lực lượng cần thiết phù hợp, tập trung khắc phục sớm nhất các đoạn tuyến giao thông bị sạt lở.
Tạo điều kiện đưa phương tiện cơ giới vào khu vực tìm kiếm cứu nạn.
Hỗ trợ thân nhân các gia đình có người gặp nạn, hỗ trợ tổ chức tang lễ chú đáo cho những người bị thiệt mạng theo phong tục địa phương.
Tiếp tục ra soát, chủ động di rời dân cư ra khỏi các khu vực có nguy cơ sạt lở.
Bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, bảo đảm an toàn hồ đập và xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.